Đối tượng là Jacobus Johansen Kenter, 63 tuổi.
Chiều ngày 2 tháng 5 tại nhà riêng ở phường 4 thành phố Đà Lạt, Cantor mâu thuẫn cãi nhau với vợ.
Đối tượng đã dùng dao đâm vợ nhiều nhát khiến cho nạn nhân tử vong tại chỗ rồi bỏ trốn.
2 giờ 30 phút, lực lượng công an đã bắt giữ Kenter khi đối tượng này đang rút tiền.
Tại một máy rút tiền tự động ở phường 1 thành phố Đà Lạt.
Nguyễn Thành Luân được các đối tượng người Lào thuê vận chuyển 32.800 viên ma túy tổng hợp.
Từ điểm cất giấu tại khu vực biên giới đưa ra các tỉnh phía Bắc tiêu thụ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hà Tĩnh vừa bắt giữ đối tượng.
Tại thôn Thạch Thành, xã Tùng Ảnh, huyện Đức Thọ, lực lượng phối hợp với công an các đơn vị.
Phát hiện bắt quả tang Nguyễn Thành Luân điều khiển xe mô tô vận chuyển trái phép 32 viên thuốc lắc.
Viên hồng phiến cùng 20 triệu đồng tiền mặt.
Quá trình đấu tranh, Luân chống trả quyết liệt nhưng đã nhanh chóng bị lực lượng công an khống chế.
Giả danh công an dùng hung khí khống chế một người dân cướp tài sản.
Phan Ngọc Vũ và Vũ Thanh Hồ cùng chú tại thành phố Buôn Ma Thuột đã bị công an thành phố Buôn Ma Thuột.
Tỉnh Đắk Lắc chuyển hồ sơ sang Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp truy tố.
Vào khoảng 12 h ngày 5 tháng 1 tại bờ đập hồ Ea Cao, thành phố Buôn Ma Thuột.
Vũ và Hồ tự xưng là công an, khống chế ép anh Trần Hoàng Hiệp 21 tuổi.
Đang nằm nghỉ bên hồ, đòi đưa về trụ sở công an làm việc.
Tới khu vực dãy.
Cà phê vắng, Vũ ngồi sau rút cây kéo khống chế và cướp sợi dây chuyền của anh Hiệp.
Cả hai mang đi cầm tại một tiệm vàng được hơn 7 triệu đồng.
Hồ Văn Tam, 37 tuổi, làm nghề buôn phế liệu cùng hai phóng viên thử việc của một tạp chí.
Có trụ sở tại Hà Nội đã dùng giấy giới thiệu giả để chiếm đoạt tiền của cơ quan doanh nghiệp.
Cả ba đã bị công an huyện Quỳ Hợp, tỉnh Nghệ An tạm giữ về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Cuối tháng 4, Hồ Văn Tam.
Phạm Khương Duy và Phạm Viết Thắng xưng danh là nhà báo.
Đến làm việc tại một số cơ quan doanh nghiệp trên địa bàn huyện Quỳ Hợp.
Khi công an xác minh, nhóm Tam xuất hiện xuất trình giấy giới thiệu để đề tên một tạp chí.
Cùng ngày, cơ quan báo chí này xác nhận giấy trên là giả, cũng không có phóng viên có tên như vậy.
Ước tính từ ngày 20 tháng 4 đến ngày 28 tháng 4.
Nhóm Tam đã chiếm đoạt gần 30 triệu đồng của một số đơn vị tại huyện Quỳ Hợp.
Thông tin đầu tiên liên quan tới ma túy.
Tại tỉnh Hà Tĩnh, đối tượng Nguyễn Thành Luân, trú tại thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An.
Đã bị công an tỉnh Hà Tĩnh bắt giữ cùng với nhiều tang vật liên quan.
Khi đang có hành vi vận chuyển trái phép 32.800 viên ma túy tổng hợp.
Tại thôn Thạch Thành, xã Tùng Ảnh, huyện Đức Thọ.
Lực lượng công an phát hiện bắt quả tang Nguyễn Thành Luân đang điều khiển xe máy.
Để vận chuyển trái phép chất ma túy.
Tại hiện trường thu giữ 32 viên MDMA và 800 viên hồng phiến.
Bước đầu đấu tranh, Luân khai.
Nhận số ma túy trên được các đối tượng người Lào vận chuyển qua biên giới.
Và tập kết tại khu vực rừng ven quốc lộ 8A, đoạn thuộc xã Sơn Kim 1, huyện Hương Sơn.
Các đối tượng người Lào thuê Luân lấy ma túy từ điểm cất giấu nói trên.
Vận chuyển ra các tỉnh phía Bắc để tiêu thụ.
Trên đường vận chuyển, Luân bị lực lượng chức năng phát hiện và bắt giữ kịp thời.
Bất ngờ kiểm tra nhà trọ Xuân Nguyên Ba thuộc ấp Bà Điều, xã Lý Văn Lâm.
Thành phố Cà Mau, lực lượng công an thành phố Cà Mau, tỉnh Cà Mau.
Đã bắt quả tang nhiều thanh niên nam nữ đang bay lắc tại đây.
Tại phòng số 202, lực lượng làm nhiệm vụ đã phát hiện 6 đối tượng.
Trong đó có ba nữ đang tổ chức bay lắc trong tiếng nhạc ầm ĩ.
Kiểm tra trong phòng phát hiện một dĩa nhựa bên trong có chứa chất bột màu trắng.
Nghi là ma túy và một số tăng vật khác có liên quan.
Tạm giữ một bộ loa và một bộ đèn laser.
Kiểm tra nhanh, cả sáu đối tượng đều dương tính với chất ma túy.
Vụ việc vẫn đang được tiếp tục điều tra và xử lý.
Quý vị thân mến, hôm nay mùng 3 tháng 5 là ngày cuối của kỳ nghỉ lễ 30 tháng 4 mùng 1 tháng 5.
Và dự báo thì nhiều gia đình sẽ quay trở lại làm việc và học tập.
Khiến cho lưu lượng di chuyển và lượng khách tại các bến xe, nhà ga trên địa bàn thành phố Hà Nội tăng cao.
Và Công an thành phố Hà Nội đã chủ động triển khai các phương án nhằm đảm bảo an ninh trật tự.
Phòng ngừa, giải quyết ủn tắc giao thông, nhất là các bến xe cửa ngõ ra vào thủ đô.
Chủ động các tình huống đón người dân ở quê lên Hà Nội lao động, học tập.
Tại những điểm tuyến có tình hình phức tạp, nguy cơ cao xảy ra tai nạn, ùn tắc giao thông.
Đặc biệt là khung giờ cao điểm hàng ngày và trong ngày cuối của kỳ nghỉ lễ.
Phòng Cảnh sát Giao thông thường xuyên bố trí lực lượng chỉ huy, hướng dẫn điều khiển giao thông đảm bảo hiệu quả linh hoạt.
Trọng tâm là các tuyến quốc lộ, trục chính, cửa ngõ ra vào thành phố.
Vành đai trọng điểm, khu vực các bến xe nhà ga, các địa điểm tổ chức lễ hội, sự kiện kỷ niệm, các địa điểm công cộng.
Phối hợp với các đơn vị chức năng thuộc Bộ Công an và lực lượng cảnh sát giao thông, công an các địa phương.
Giáp danh, triển khai phân luồng, điều tiết phân luồng giao thông từ xa.
Giải quyết ùn tắc giao thông khu vực thành phố Hà Nội và các địa phương có liên quan.
Chủ động lực lượng, phương tiện cẩu kéo, sẵn sàng tiếp cận các vị trí có nguy cơ xảy ra xung đột.
Ùn tắc giao thông, nhanh chóng xác định và giải quyết ngay nguyên nhân gây ra ùn tắc, góp phần đảm bảo an toàn giao thông thông suốt.
Vâng, còn tại Đà Nẵng, với sự đa dạng phong phú các hoạt động vui chơi giải trí phục vụ người dân trong dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 mùng 1 tháng 5.
Lượng du khách đổ về thành phố Đà Nẵng cũng tăng cao.
Để đảm bảo an toàn kéo giảm tai nạn giao thông, lực lượng cảnh sát giao thông công an thành phố Đà Nẵng.
Tăng cường việc kiểm soát, đặc biệt là chú trọng đến xử lý hành vi vi phạm nồng độ của tất cả các phương tiện trong suốt kỳ nghỉ lễ.
Tuyến đường trung tâm thành phố, nhiều hoạt động văn hóa văn nghệ diễn ra liên tục.
Toàn lực lượng cảnh sát giao thông đã tham gia điều tiết, phân luồng, phân làn, không để xảy ra ùn tắc kéo dài.
Nhờ vậy, dù lượng phương tiện đổ về các tuyến phố trung tâm khá đông đúc, nhưng đường phố vẫn thông thoáng, phương tiện di chuyển thuận lợi.
Ngoài ra, các tổ đo nồng độ cồn được thiết lập kiểm soát chặt tình trạng người dân sử dụng rượu bia khi tham gia giao thông.
Đây là nguyên nhân trực tiếp gây nên tai nạn nghiêm trọng. Vì vậy, công tác phòng ngừa được triển khai quyết liệt.
Lực lượng cảnh sát giao thông từ thành phố cho đến quận huyện tập trung kiểm tra các cái hành vi sử dụng rượu bia khi điều khiển phương tiện.
Chạy quá tốc độ quy định, không chú ý quan sát, đi không đúng làn đường và tập trung vào trong các đối tượng.
Là điều khiển các phương tiện ô tô khách, ô tô con và các đối tượng thanh thiếu niên sử dụng các cái xe mô tô, xe máy.
Đã được độ chế gây ra những cái hiệu ứng về coi như là gây rối trật tự công cộng.
Trên tuyến quốc lộ 1A qua địa phận Đà Nẵng, thời điểm này số lượng phương tiện xe khách lưu thông tăng cao.
Đáp ứng nhu cầu đi lại của người dân trong dịp lễ.
Qua kiểm tra, kể cả ban ngày lẫn ban đêm.
Đa số người điều khiển phương tiện đều ý thức được mức xử phạt nghiêm của vi phạm nồng độ cồn.
Nhồi nhét hành khách nên tình trạng vi phạm đã được hạn chế. Ngày lễ này thì chúng em là đúng chở đủ đúng những hành khách ở trên xe và không cam kết không có rượu bia gì.
Xử lý với quyết tâm không có ngoại lệ, không có vùng cấm, Công an thành phố Đà Nẵng đặt mục tiêu 5 ngày nghỉ lễ.
Các phương tiện lưu thông an toàn, không để xảy ra tai nạn giao thông nghiêm trọng liên quan đến các lỗi.
Như vi phạm cồn, lạng lách, đánh võng, điều khiển xe độ chế.
Người mà điều khiển phương tiện là công chức nhà nước, là đảng viên tham gia giao thông mà vi phạm.
Thì lực lượng cảnh sát giao thông sẽ thực hiện nghiêm theo quy định của nhà nước về việc là coi như xử lý.
Và thông báo đến các cái đơn vị để mà xử lý trách nhiệm liên đới đối với lại các cái đơn vị và tổ chức và cá nhân liên quan.
Ngoài tổ chức chốt kiểm soát tại các trạm cửa ô thành phố, lực lượng cảnh sát giao thông còn chuẩn bị nước uống.
Bánh ngọt hỗ trợ cho người dân di chuyển trên chặng đường dài về quê nghỉ lễ.
Với quyết tâm nỗ lực không ngừng nghỉ trên các cung đường.
Người dân và du khách sẽ có được ngày nghỉ lễ an toàn, vui tươi.